Quân đội Nga đã phá hủy một phần cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine vào hôm qua 7 tháng 12.
Đây là dấu hiệu cho thấy Moscow đã chuyển sang giai đoạn mới trong cuộc chiến ở Ukraine.
Bộ Năng lượng Ukraine thông báo cuộc pháo kích của Nga đã làm hư hại một nhà máy nhiệt điện nằm dọc theo đường chiến tuyến.
Vụ tấn công cùng với yếu tố nhiệt độ mùa đông giảm nhanh chóng trên khắp Ukraine đã khiến lưới điện của nước này bị thiếu điện tạm thời.
Bộ Năng lượng Ukraine kêu gọi người tiêu dùng tiết kiệm điện, tránh sử dụng trong giờ cao điểm.
Các quan chức Ukraine trước đó cảnh báo rằng việc Nga dự trữ vũ khí trước mùa đông có thể đồng nghĩa với khả năng.
Moscow đang lên kế hoạch cho một làn sóng tấn công mới vào những tháng lạnh hơn.
Và chiến thuật này sẽ buộc các quan chức Ukraine phải cắt điện luân phiên vào mùa đông để bảo tồn nguồn cung cấp năng lượng hạn chế.
Trong diễn biến liên quan, mới đây, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã gặp người đồng cấp Ukraine.
Rustem Umerov tại Lầu Năm Góc.
Để tái khẳng định việc Mỹ tiếp tục hỗ trợ Ukraine. Theo đó, Bộ Quốc phòng Mỹ đang nỗ lực nhằm đáp ứng các yêu cầu cấp bách của Ukraine.
Bao gồm việc cung cấp khả năng phòng không, pháo binh và chống thiết giáp như một phần của gói hỗ trợ mới được công bố.